Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Barack Obama đang có chuyến công du cuối cùng tới châu Âu trước khi ông rời nhiệm sở.
Một trong những sứ mệnh của ông lần này là trấn an các đồng minh châu Âu liên quan đến tình hình chiến sự tại Syri.
Cuộc khủng hoảng Ukraine cũng như kết quả của cuộc bầu cử Mỹ vừa qua.
Tổng thống Mỹ Barack Obama đang có cuộc gặp với Thủ tướng Đức Angela Merkel, Tổng thống Pháp François Hollande.
Thủ tướng Ý Matteo Renzi, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy và Thủ tướng Anh Theresa May tại thủ đô Berlin.
Trong chuyến thăm lần này, Tổng thống Obama đã trấn an các đồng minh của mình về cam kết của người kế nhiệm Donald Trump.
Trong việc duy trì các mối quan hệ chiến lược cốt lõi của Mỹ trên thế giới, trong đó có quan hệ với NATO và EU.
Ông khẳng định điều này là cần thiết cho an ninh quốc gia cũng như sự ổn định toàn cầu.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về việc mở rộng lệnh trừng phạt đối với Nga liên quan đến cuộc khủng hoảng Ukraine và Syria.
Sau chuyến thăm Đức, ông Obama sẽ có chuyến công du tới Peru trong ngày hôm nay.